Vốn là vùng quê nghèo, sau những năm chiến tranh, cuộc sống vô vàn khó khăn.
Để thoát nghèo, con cái không bị thất học, bà Phạm Thị Cúc đã từng chiến đấu tại Lào năm 1975.
Đã bàn với đồng đội, những người cùng cảnh ngộ tìm cách mở hướng làm ăn.
Suy đi tính lại, bà thấy chỉ có sản xuất nấm rơm là thích hợp nhất.
Bởi nguyên liệu chính là rơm rạ, thứ mà nơi này không thiếu, lại hạn chế nạn đốt đồng gây ô nhiễm môi trường.
Tôi đã đi sâu vào cái ngành nấm.
Với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ân Dũng là đã giúp đỡ tôi đi hoạt động được cái ngành nấm.
Đó là một cái loài thực vật mà nó là rau sạch, thịt sạch, độ đạm dưới thịt cá.
Vậy cho nên tôi nghiên cứu và làm được nhiều thành công trong cái nền tảng về nấm ăn, nấm dược liệu và các loại nấm.
Sau đó thì tôi là coi như là có mở trang trại để xây dựng thêm mô hình.
Ví dụ như nhân rộng ra để cho hội viên, cho chị em.
Đồng đội của chúng tôi tăng thêm công ăn việc làm, thu nhập cho bản thân.
Rồi là tạo điều kiện giúp đỡ gia đình trong cuộc sống đời thường, tăng thu nhập.
Thế thì tôi đã mở thêm một số những cái mô hình làm dược liệu, trồng cấy cây dược liệu.
Mặc dù là nhỏ lẻ nhưng mà tôi thấy rằng là cây dược liệu rồi cái rau sạch, rau an toàn.
Nuôi trồng bằng coi như là vi sinh rồi là sinh học.
Không dùng về độc hại, về bảo quản hóa chất.
Thế cho nên là nguyện vọng của chị em và ước nguyện của chị em chúng tôi là mong muốn.
Là đi vào sâu vào cái nghiên cứu về nông sản thực phẩm sạch cho đất nước mình.
Đơn giản vậy nhưng khi làm mới thấy khó khăn vì nói đến sản xuất là phải có mặt bằng, giống, vốn.
Vượt lên những khó khăn ban đầu, bà Cúc và thành viên nòng cốt.
Vận động được 60 nữ cựu chiến binh Trường Sơn tham gia lớp tập huấn kỹ thuật sản xuất nấm do phòng nông nghiệp huyện mở.
Được hội cựu chiến binh cho mượn đất, các nữ cựu chiến binh đã vay mượn dựng được 11 gian nhà tranh, tre bên bờ sông.
Thời gian đầu mới triển khai do chưa có kinh nghiệm nên nấm bị thời tiết làm hỏng hết.
Số vốn gom góp vay mượn bị mất trắng.
Nhiều người nản trí.
Riêng bà Cúc thì không, bà lại vay mượn gom góp tiền làm lại từ đầu.
Lứa nấm đầu thu hoạch được 150 kg, chỉ bán được 100 kg, còn lại đem biếu hết.
Thời điểm đó, nấm chưa phải là thực phẩm thông dụng nên ít người sử dụng.
Để tìm đầu ra cho sản phẩm cũng như tiếp thị đến thị trường, bà Cúc đã có mặt ở hầu hết các chợ lớn ở Hà Nội để tìm kiếm thị trường tiêu thụ.
Sau nhiều nỗ lực, sản phẩm nấm của hội đã được nhiều khách hàng biết đến.
Ngoài nấm rơm ban đầu, các thành viên trong hội đã có thêm các loại nấm sò.
Nấm mèo, nấm linh chi, mỗi năm đưa ra thị trường trên dưới 20 tấn sản phẩm.
Bên cạnh đó, các nữ cựu chiến binh đã thành lập hợp tác xã để chủ động đi thu mua các loại sản phẩm đặc sản vùng miền do chính họ và đồng đội phát triển ở hơn 30 tỉnh thành trên cả nước.